Tây Nguyên và Nam Bộ chịu sự chi phối của đới gió Tây Nam có cường độ mạnh.
Vì vậy mà trong đêm nay cũng như là chiều tối ngày mai, mưa rông tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Nam biến đổi không nhiều, trưa chiều ổn định trong khoảng từ 28 đến 30 độ ở Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi ba độ đối với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.